Tài xế ô tô cho biết do người lái xe buýt tạt đầu xe mình nên đã dùng dao chém vào kính và lốp xe này.
Tại trụ sở công an, người này tỏ ra ân hận và bật khóc khi vướng vòng lao lý.
Ngồi nghe quyết định khởi tố tại Công an quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội.
Hay hàng nước mắt của Nguyễn Lê Tuấn Đức, sinh năm 1991 lan dài, theo mô tả hành vi của Đức hôm 23 tháng Chạp.
Người đàn ông 33 tuổi, được xác định là tài xế ô tô Mazda, cầm dao chém xe buýt trên đường Hoàng Quốc Việt.
Nghĩ về cô con gái 3 tuổi mòn mỏi đợi bố về, Đức day dứt và thầm ước thời gian quay lại để không làm hành vi này.
Nam tài xế nghẹn giọng, biết đâu bây giờ tôi đang được đưa con đi học.
Ngày 28 tháng 2, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bắc Từ Liêm ra quyết định khởi tố Nguyễn Lê Tuấn Đức.
Về tội hủy hoại hoặc cố ý làm hư hỏng tài sản theo Điều 178 Bộ Luật Hình sự.
Gạt hàng nước mắt, Đức kể lại sự việc vào tối ngày 2 tháng 2, khi Đức đang chở cô con gái 3 tuổi đi mua hoa đào trưng Tết.
Đến ngã tư gần Đại học Điện lực, một xe buýt tạt đầu, tôi phanh gấp khiến con gái bị hoảng sợ khóc thét.
Người đàn ông kể lại. Đuổi theo chiếc xe buýt trong tâm trạng bức xúc, Đức hạ kính xuống hỏi tài xế xe buýt, anh đi kiểu gì đấy?
Sau câu nói đó, giữa họ xảy ra cãi vã, tài xế ô tô con vẫn lái xe đuổi theo phương tiện công cộng này.
Khi xe buýt vào điểm đón khách, Nguyễn Lê Tuấn Đức lái ô tô Mazda phóng lên chặn đầu, xuống xe.
Người đàn ông 33 tuổi nhặt con dao của người bán cây cảnh bên đường, gõ vào kính chắn gió rồi bảo tài xế xe buýt rời đi.
Đỉnh điểm mâu thuẫn xảy ra khi Đức phát hiện người cầm lái xe buýt lấy điện thoại ra quay lại sự việc.
Sẵn dao dài trên tay, Đức lao lại chém hai lần vào lốp trước của xe buýt này.
Nam tài xế lý giải khi được hỏi về nguyên nhân của hành vi.
Con gái không có mẹ, ở với tôi từ nhỏ, tôi rất thương con thế nên bức xúc.
Gương mặt phờ phạc, Nguyễn Lê Tuấn Đức nói luôn phải sống trong ân hận trong hơn một tuần bị giam giữ.
Đức lặng người mỗi lúc nhớ về cô con gái hơn 3 tuổi này vắng bóng cả mẹ lẫn cha.
Đức nói và khẳng định hành vi của mình là bộc phát.
Đến bây giờ, tôi mới suy nghĩ về điều đó. Lúc nổi nóng lên, đầu óc tôi không nghĩ được kết cục này.
Trước khi vướng vào lao lý, Nguyễn Lê Tuấn Đức nuôi dưỡng con gái một mình cùng sự hỗ trợ.
Của bà nội. Ngày lên cơ quan công an trình diện, Đức nói lời chào cô bé qua ứng dụng gọi bằng video.
Kèm lời xin lỗi, mong những người thân tha thứ.
Trước đó, mạng xã hội xuất hiện đoạn clip ghi lại cảnh người đàn ông lái xe Mazda.
Dừng xe giữa đường Hoàng Quốc Việt thuộc địa bàn quận Bắc Từ Liêm.
Người này sau đó xuống xe, cầm dao dài đi về phía chiếc xe buýt đang dừng cùng chiều rồi đe dọa.
Chém nhiều nhát vào phần lốp của xe.
Thời điểm này, lái xe buýt và hành khách cố thủ trong xe, dùng điện thoại ghi lại sự việc.
Theo những hình ảnh đăng tải trên mạng xã hội, kính xe buýt bị xước một đoạn nhỏ.
Một phần lốp xe bị chém rách.
Hội đồng định giá tài sản trong tố tụng hình sự Ủy ban nhân dân quận Bắc Từ Liêm xác định.
Tài sản bị hủy hoại có trị giá 18 triệu đồng.
Điều đáng nói, Nguyễn Lê Tuấn Đức là đối tượng từng có một tiền sự.
Hai tiền án về tội danh liên quan đến ma túy.
Phân tích vụ việc trên dưới góc độ pháp lý, luật sư Lê Hồng Vân, đoàn luật sư Hà Nội cho biết.
Điều 178 Bộ Luật Hình sự 2015 quy định.
Người nào hủy hoại hoặc cố ý làm hư hỏng tài sản của người khác trị giá từ 2 đến dưới 50 triệu đồng.
Thì bị phạt tiền từ 10 đến 50 triệu đồng.
Phạt cải tạo không giam giữ đến 3 năm hoặc phạt tù từ 6 tháng đến 3 năm.
Như vậy, giá trị tài sản bị làm hư hỏng hoặc hủy hoại phải trong khoảng từ 2 đến dưới 50 triệu đồng.
Nếu thuộc các trường hợp đã bị xử phạt vi phạm hành chính về một trong các hành vi quy định tại điều này mà còn vi phạm.
Đã bị kết án về tội này, chưa được xóa án tích mà còn vi phạm.
Gây ảnh hưởng sâu đến an ninh trật tự an toàn xã hội.
Tài sản là phương tiện kiếm sống chính của người bị hại và gia đình họ.
Thì dù giá trị tài sản bị hủy hoại dưới 2 triệu vẫn bị xử lý về tội này.
Ngoài ra, người phạm tội còn có thể bị phạt tiền từ 10 đến 100 triệu đồng.
Cấm đảm nhiệm chức vụ, cấm hành nghề hoặc làm công việc nhất định từ 1 đến 5 năm.
Như vậy, hủy hoại tài sản, cố ý làm hư hỏng tài sản của người khác là hành vi vi phạm pháp luật.
Tùy theo tính chất của hành vi, mức độ tài sản bị thiệt hại, đối tượng vi phạm sẽ phải chịu hình phạt tương ứng.
Luật sư Lê Hồng Vân nhấn mạnh, trong vụ việc tài xế xe ô tô Mazda Nguyễn Lê Tuấn Đức cầm dao chém rách lốp xe buýt.
Hội đồng định giá tài sản đã xác định tài sản bị hủy hoại có trị giá 18 triệu đồng.
Do đó, nếu đủ dấu hiệu cấu thành tội phạm, đối tượng này có thể bị xử lý theo khoản 1.
Điều 178 Bộ Luật Hình sự 2015 với mức phạt tiền từ 10 đến 50 triệu đồng.
Phạt cải tạo không giam giữ đến 3 năm hoặc phạt tù từ 6 tháng đến 3 năm.
Cùng tâm trạng hối hận về hành vi thiếu kiểm soát trên đường, Trần Văn Hiệp, 38 tuổi.
Tài xế xe SH đánh người ở đường vành đai 2 trên cao, cúi gằm mặt.
Ngồi lặng lẽ viết từng lời khai ở trụ sở công an.
Trái ngược với hình ảnh hung hăng trong đoạn clip được lan truyền trên mạng.
Bức xúc sau khi lời qua tiếng lại với một tài xế ô tô.
Anh ta chở bạn mình phóng lên đường vành đai 2 trên cao tốc để đuổi theo.
Sự việc bất thành, Hiệp cùng bạn mình xảy ra xô xát với những người đi ô tô khác trên tuyến này.
Khi phải đối diện với án tù, Hiệp nói cảm thấy quá lo lắng.
Nhà tôi ở Minh Khai. Nếu lúc đó tôi kiềm chế cảm xúc và rẽ về nhà.
Cuộc đời có lẽ đã không rẽ vào vòng lao lý.
Ngày 27 tháng 2, Công an quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội cho biết.
đã triệu tập những người liên quan trong vụ hai thanh niên đi xe máy trên đường vành đai 2.
Tạt đầu và hành hung tài xế ô tô.
Trong đó có hai thanh niên điều khiển xe máy.
Qua làm việc, cảnh sát xác định hai người đi xe máy là Trần Văn Hiệp, 38 tuổi, và Trịnh Thịnh, 44 tuổi.
Theo cảnh sát, khoảng 16 h ngày 25 tháng 2.
Chị T.A. điều khiển ô tô trên đường vành đai 2.
Hướng đi ngã tư Sở bất ngờ bị hai thanh niên trên lạng lách tạt đầu.
Sau đó, xe máy do Hiệp điều khiển đập vào xe của chị TA rồi chửi bới.
Tiếp tục, hai thanh niên gây gổ với hai người đàn ông trong ô tô màu trắng.
Sau đó, Thịnh Hiệp xô xát, ẩu đả với hai người trên ô tô.
Trái với hình ảnh hung hăng như trong clip được chia sẻ trên mạng xã hội.
Hai người đàn ông cúi gằm mặt, ngồi lặng lẽ viết từng lời khai ở trụ sở công an.
Tại đây, Hiệp và Thịnh khai nhận nguyên nhân là trước đó va chạm với ô tô của chị T.A.
Theo lời khai của Trần Văn Hiệp, vào buổi trưa cùng ngày.
Bản thân và Thịnh có uống rượu, bia với nhau rồi tham gia giao thông.
Đối tượng Trần Văn Hiệp kể lại.
Khi tôi điều khiển xe máy đến đầu cầu Vĩnh Tuy, thì có người lái ô tô màu trắng bất ngờ nhổ nước bọt vào người.
Thế nên tôi lái xe lên vành đai 2 để truy đuổi ô tô đó.
Hiệp thừa nhận, quá trình truy đuổi bản thân liên tục đánh võng.
Tạt đầu các ô tô.
Lưu thông cùng chiều.
Đến đoạn phía trên cầu Mai Động, phường Minh Khai, quận Hai Bà Trưng.
Thì Hiệp phát hiện chị Ta điều khiển ô tô nhãn hiệu i10 quay phim, chụp ảnh mình.
Thế nên chửi bới và yêu cầu chị Ta không quay phim.
Hiệp kể lại, lúc đó chị ta không bắt máy.
Thế nên tôi và Thịnh lao vào chửi bới, giật cửa, đấm đá vào cửa kính ô tô của chị TA.
Tiếp đó, Hiệp và Thịnh lên xe tiếp tục lạng lách, đánh võng cản trở xe của chị TA.
Ô tô màu trắng mang biển kiểm soát 30K 840XX vượt lên và bấm còi.
Thế nên Hiệp đuổi theo xe chửi bới.
Hiệp trình bày.
Tôi thấy người đàn ông trên ô tô màu trắng đang dùng điện thoại quay hai chúng tôi.
Thế nên đuổi theo bảo họ tắt đi.
Nhưng họ lại chửi bới.
Thế nên với đuổi theo gây gổ.
Trả lời báo chí.
Trần Văn Hiệp, người cầm lái xe SH tỏ ra ân hận khi kể về hành động mất kiểm soát của mình.
Nam tài xế khai nhận.
Khoảng 16 h ngày 25 tháng 2.
Anh ta chở Thịnh đi từ cầu Vĩnh Tuy xuống Minh Khai.
Khi đến chân cầu Vĩnh Tuy.
Hiệp nói họ bị một người đàn ông ngồi trên ô tô mở cửa kính xe chửi và nhổ nước bọt.
Hiệp lý giải và cho biết sau đó lái xe đi tiếp.
Bị như vậy.
Tôi bức xúc đuổi theo ô tô này tới đường vành đai 2 trên cao.
Lái xe ô tô đi nhanh quá.
Bọn tôi không đuổi kịp.
Sau đó biết được xe trắng phía sau ghi hình.
Tôi liền chặn đầu xe của người phụ nữ và yêu cầu không quay clip nữa.
Đi được một đoạn.
Hiệp cho hay bị một chiếc ô tô màu trắng khác hạ kính chửi và cũng quay clip.
Tài xế 38 tuổi nói.
Tôi thò tay vào xe gạt điện thoại của người đấy xuống.
Sau đó hai bên dừng xe.
Xảy ra lời qua tiếng lại rồi xô xát.
Trần Văn Hiệp khẳng định biết rõ vành đai 2 trên cao chỉ dành cho ô tô, cấm xe máy.
Thế nhưng do không kiểm soát được cảm xúc vì bị nhổ nước bọt.
Thế nên đã vượt lên để đuổi theo.
Rồi dẫn đến vụ ẩu đả.
Hiệp bày tỏ sự hối hận.
Bây giờ khi sự việc xảy ra xong rồi.
Tôi mới nhận thức được hành vi của mình là sai.
ngồi sau xe của Hiệp và có tham gia trong vụ hành hung.
Trịnh Thịnh khai ban đầu có ngăn cản hành động của bạn mình.
Tuy nhiên, khi bị chiếc ô tô chèn ép.
Thịnh cũng bức xúc dẫn đến không kiểm soát được hành vi.
Đối tượng Trịnh Thịnh kể lại sự việc.
Khi Hiệp điều khiển xe đuổi kịp ô tô màu trắng.
Mang biển kiểm soát 30K 840XX.
Thịnh đã thò tay vào gạt điện thoại của người đàn ông đang ngồi ở ghế phụ của ô tô.
Người đàn ông trong ô tô chửi bới.
Thế nên chúng tôi không kiềm chế được.
Lao vào chặn xe rồi đấm đá họ, Trịnh Thịnh nói.
Thịnh lý giải, thấy Hiệp bị hai người đàn ông trên ô tô đánh, tôi ra giải vây.
Hành động thò tay vào cửa ô tô không phải cướp giật như mọi người nghĩ.
Mà yêu cầu người trong xe không quay clip.
Tôi rất muốn gặp để xin lỗi nữ tài xế, thế nhưng giờ không gặp được.
Tôi đã xin lỗi hai anh ô tô lúc xô xát rồi.
Phải đối diện với án tù, tôi quá lo lắng.
Cũng theo đối tượng Thịnh.
Sau khi xảy ra cãi vã.
Xô xát ở vành đai 2 trên cao.
Thì hai người điều khiển xe về nhà.
Và không biết toàn bộ sự việc do mình gây ra đã làm dậy sóng dư luận.
Trước đó, mạng xã hội đăng tải clip cho biết khoảng 16 h ngày 25 tháng
Hai nam thanh niên lái xe máy mang biển kiểm soát 29H1 747XX.
Không đội mũ bảo hiểm, đi lên đường vành đai 2 trên cao.
Đường này cấm xe máy, đoạn lối lên từ đường Minh Khai.
Hướng cầu Vĩnh Tuy đi ngã tư Sở.
Rồi liên tục tạt đầu các ô tô đi trên đường.
theo clip này
Clip đăng tải trên mạng xã hội.
Sau khi tạt đầu một số ô tô.
Phương tiện nào bấm còi sẽ bị hai nam thanh niên dùng chân đạp vào xe.
Đấm vào kính hoặc điều khiển xe máy phi lên trước đầu ô tô rồi phanh gấp.
Đỉnh điểm của sự việc.
Khi một ô tô 4 chỗ đi cùng chiều vượt lên.
Hai người đi xe máy liền chửi bới, chặn xe ô tô.
Sau đó, hai người đi xe máy và hai người trên ô tô ẩu đả.
Đánh nhau ngay trên vành đai hai.
Luật sư Đặng Văn Cường cho rằng.
Hai thanh niên tạt đầu ô tô.
Đánh người trên đường vành đai 2 có thể bị xử lý hình sự.
Về tội gây dối trật tự công cộng.
Và tội cố ý gây thương tích.
Theo ông Cường.
Cơ quan chức năng sẽ làm rõ nguyên nhân sự việc.
Và xác định hậu quả đối với nạn nhân và xã hội để xem xét.
Xử lý theo quy định của pháp luật.
Luật sư Cường nói.
Trong vụ việc nói trên.
Cơ quan chức năng sẽ làm rõ vì sao lại có mâu thuẫn giữa hai người trên xe ô tô.
Và hai người đi xe máy.
Xác định hành vi của các bên liên quan.
Để đánh giá nguyên nhân, bản chất sự việc.
Công an cũng sẽ làm rõ hành vi chặn đầu xe và đánh hai người trên xe ô tô.
Để gây ra hậu quả như thế nào.
Trong trường hợp này.
Cơ quan công an sẽ xem xét hai hậu quả.
Trường hợp hai người trên xe ô tô có thương tích xảy ra.
Dù thương tích dưới 11%.
Thế nhưng nạn nhân đề nghị xử lý.
Thì cơ quan điều tra cũng sẽ khởi tố về tội.
Cố ý gây thương tích theo quy định tại Điều 134 Bộ Luật Hình sự.
Hình phạt cho tội danh này.
Là cải tạo không giam giữ đến 3 năm.
hoặc phạt tù từ 6 tháng đến 3 năm.
Trường hợp hai nạn nhân không đề nghị xử lý hình sự về tội cố ý gây thương tích.
và hậu quả thương tích chưa xảy ra.
Thế nhưng đây là hành vi đánh người nơi công cộng.
và ảnh hưởng sâu đến an ninh trật tự.
An toàn xã hội.
Thì cơ quan điều tra cũng có thể khởi tố hai thanh niên đi xe máy về tội.
Gây dối trật tự công cộng theo điều 318 Bộ luật hình sự.
Còn đối với trường hợp không đủ căn cứ để xử lý hình sự.
Hai thanh niên đi xe máy sh.
Vẫn sẽ bị xử phạt vi phạm hành chính về hành vi vi phạm giao thông đường bộ.
Và hành vi gây dối trật tự công cộng.
Cơ quan chức năng cũng sẽ làm rõ hành vi của hai người trên xe ô tô.
Nếu trường hợp kết quả xác minh cho thấy.
Hai người này bị đe dọa.
Uy hiếp và bị đánh trước.
Sau đó có hành vi dùng vũ lực một cách cần thiết để chống trả.
thì đây được xem là tình tiết phòng vệ chính đáng.
Sẽ được loại trừ trách nhiệm hình sự cũng như các trách nhiệm pháp lý khác.
Theo những phân tích của luật sư Đặng Văn Cường.
Rất nhiều người cho rằng đây là hành vi phòng vệ chính đáng.
Vì các đối tượng đi xe mô tô đã chửi bới, xúc phạm, chặn xe.
Hành hung hai người trên xe ô tô.
Rõ ràng, những người này được phòng vệ, tự vệ.
Chống trả một cách cần thiết, được sự đồng tình của dư luận.